Ngày hôm nay 30 tháng 11, quân đội Israel thông báo lệnh ngừng bắn với phong trào Hồi giáo Hamas sẽ được tiếp tục gia hạn thêm một ngày.
Như vậy là lệnh ngừng bắn tạm thời hết hạn vào lúc 7 giờ sáng ngày hôm nay 30 tháng 11, tức là 12 giờ cùng ngày theo giờ Việt Nam, sẽ được tiếp tục trong ngày thứ Bảy liên tiếp đến ngày 1 tháng 12. Trước đó, hãng AFP dẫn một nguồn tin thân cận với phong trào Hồi giáo Hamas ngày 29 tháng 11 cho biết Hamas đã thông báo với các nhà trung gian.
Thúc sau 6 ngày thực thi. Tổ chức này cũng nhấn mạnh việc chấm dứt xung đột giữa Israel và phong trào Hồi giáo hoàn toàn có thể thực hiện được nếu các bên có ảnh hưởng thực sự nghiêm túc xem xét vấn đề này.
Trước đó, ngày 29 tháng 11, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã nhóm họp để thảo luận về cuộc xung đột hiện nay giữa Israel và phong trào Hồi giáo Hamas, cũng như những diễn biến căng thẳng tại khu vực Trung Đông.
Đây là cuộc họp đầu tiên của cơ quan quyền lực nhất Liên Hợp Quốc sau khi thông qua một nghị quyết kêu gọi Israel và Hamas tạm ngừng bắn vì lý do nhân đạo.